Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp ngài Yamamoto Ichita, Thống đốc tỉnh Gunma, Nhật Bản.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội khẳng định mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản hiện nay đang phát triển hết sức tốt đẹp.
Việc các doanh nghiệp và nghị sĩ của tỉnh Gunma sang thăm và tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư vào Việt Nam là hết sức thiết thực, góp phần xây dựng quan hệ hữu nghị và thân thiết giữa nhân dân hai nước.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn hai bên tận dụng tối đa các lợi thế trong lĩnh vực lao động, công nghệ để mở rộng quan hệ hợp tác thương mại, đầu tư, giao lưu nhân dân hai bên.
Thống đốc tỉnh Gunma cho biết, Gunma đang thực hiện các ký kết trong biên bản hợp tác với Bộ Kế hoạch và Đầu tư Việt Nam.
Tỉnh Gunma cam kết sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các thực tập sinh của Việt Nam sang Gunma sinh sống và làm việc tại đây.
Cũng như trong tương lai gần sẽ có những đóng góp làm sâu sắc mối quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước cũng như giữa tỉnh Gunma với các tỉnh của Việt Nam nói riêng.